Để giúp lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng cũng như ghi nhận những trường hợp vi phạm luật giao thông để báo về trung tâm chỉ huy.
Robot có khả năng nói, chỉ phương hướng và biết đánh giá lưu lượng xe qua bộ cảm biến.
Còn người dân thì quen gọi những robot này bằng cái tên cảnh sát khổng lồ vì chiều cao của mỗi nhân viên cảnh sát giao thông đặc biệt này lên tới 2,5 mét.
Lớp vỏ của robot được làm bằng vật liệu nhôm và thép không gỉ để có thể chịu được khí hậu nóng quanh năm và chạy bằng năng lượng mặt trời.
Hai cánh tay của robot được trang bị đèn màu xanh lá cây và màu đỏ để điều tiết giao thông trên đường.
Bên cạnh đó, robot cũng được trang bị camera giám sát hiện đại.
Đặc biệt hơn nữa, mỗi nhân viên cảnh sát này cũng có một cái tên rất dễ thương như Tamuke, Mugule hay Kinsaga.
Chúng tôi thấy rất thích thú với những nhân viên cảnh sát khổng lồ.
Nhờ có họ mà tình trạng ách tắc giao thông giảm đi đáng kể.
Người dân cũng có ý thức tuân thủ luật giao thông hơn.
Những robot này thu hút sự chú ý của mọi người hơn và họ dễ dàng chấp hành tín hiệu giao thông hơn là những cảnh sát và cột đèn giao thông như trước.
Robot không chỉ làm công việc của cảnh sát giao thông, mà đó còn là biểu tượng cho sự phát triển của thành phố. The robot was not made to arrest offenders or act on accidents or other violations of the traffic code, because if someone
Những robot giao thông này là sản phẩm của Hiệp hội Kỹ sư nữ Congo.
Hiện tại mới chỉ có chưa tới 10 robot điều khiển giao thông ở thủ đô Kinshasa.
Các nhà chế tạo có kế hoạch sẽ phổ biến chúng trên khắp cả nước, thậm chí là ra cả nước ngoài.
Do đó các robot giao thông này vẫn liên tục được cải tiến.
Nhờ sử dụng năng lượng mặt trời nên robot có thể hoạt động suốt ngày mà không cần tới nhiên liệu.
Trong tương lai, chúng tôi sẽ trang bị thêm camera tốt hơn để giúp giải quyết các tranh chấp do tai nạn giao thông.
Nếu những người tham gia giao thông cho rằng đây chỉ là một cái máy và không tuân thủ thì sẽ bị nhận ngay một vé phạt sau đó.
Trước đây, người ta có thể thực hiện hành vi phạm tội rồi bỏ trốn chạy vì cho rằng không ai nhìn thấy.
Nhưng bây giờ, mọi việc sẽ khác.
Bất kể ngày hay đêm, những nhân viên cảnh sát robot đều ghi lại mọi hoạt động trên đường rồi gửi về trung tâm xử lý dữ liệu.
Đó là bằng chứng buộc người vi phạm phải nộp tiền phạt.
Mỗi robot này trị giá 15.000 đô la Mỹ, đó là số tiền không nhỏ ở Congo, nhưng cũng xứng đáng để đầu tư vì từ khi có những cảnh sát robot này, số vụ tai nạn giao thông ở thủ đô đã giảm hẳn.
Kỹ sư chế tạo robot hy vọng sẽ nhận được tài trợ của chính phủ để phát triển khoảng 30 robot cảnh sát nữa cho thủ đô.
Robot cảnh sát cũng đã chính thức tham gia tuần tra trên đường phố Dubai, giúp người dân báo án hoặc nộp phạt giao thông.
Với chiều cao 1,7 m và trọng lượng 100 kg, các robot này có khả năng giải nghĩa biểu cảm gương mặt và phản ứng bằng 6 ngôn ngữ.
Nó cũng có thể gửi và nhận tin nhắn từ sở cảnh sát.
Chiếc bảng trước ngực robot có thể được.
Sử dụng để trả tiền phạt và trình báo các vụ phạm tội.
Cảnh sát ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có lẽ cần phải làm quen với việc các đồng nghiệp robot này sẽ chiếm 1/4 số nhân viên cảnh sát vào năm hai nghìn.
Chúng tôi muốn sử dụng Telebot để giúp các cựu chiến binh và cảnh sát tàn tật có cơ hội tiếp tục phục vụ trong lực lượng thực thi pháp luật.
Với sự trợ giúp của Telebot.
Một sĩ quan cảnh sát tàn tật có thể thực hiện hầu hết công việc của một sĩ quan tuần tra bình thường.
Telebot cao khoảng 1,8 mét, được trang bị 3 máy ảnh HD có khả năng quan sát 360 độ, sẽ được bán với giá 20.000 đô la.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo được đánh giá là còn nhiều đất dụng võ trong lĩnh vực giao thông.
Chẳng hạn như hỗ trợ lưu trữ thông tin về bãi đỗ xe trong bối cảnh tìm kiếm chỗ đỗ xe ô tô ở các thành phố lớn ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Mới đây, sân bay Gatwick của Anh đã thử nghiệm hệ thống robot hỗ trợ đỗ xe tự hành.
Hệ thống này sẽ giúp sân bay đỗ xe được nhiều xe hơn trong cùng một không gian để xe.
Hành khách sẽ lái xe của họ vào một trong 8 khoang được đánh số, xác nhận chỗ đậu trên màn hình cảm ứng, lấy chìa khóa rồi rời đi.
Robot sau đó sẽ lo phần việc còn lại là đưa xe đến chỗ để trong bãi cũng như lấy xe ra cho khách.
Gatwick là sân bay lớn thứ hai của nước Anh, nơi đây tiếp đón hơn 46 triệu hành khách.
trong năm hai nghìn mười tám
Còn hai chú robot này có tên là Obiforce 3 và K-Nobi, mới được triển khai ở ga tàu điện ngầm Ang Mo Kio của Singapore.
Nhiệm vụ của hai robot cảnh sát này là giám sát và phát.
Hiện người hoặc vật có dấu hiệu khả nghi ra vào nhà ga nhờ camera giám sát thông minh, bộ phận cảm biến và khả năng phân tích video có độ phân giải cao.
Đây là sản phẩm do công ty chuyên cung cấp thiết bị an ninh Oniberry Technology phát triển.
Cây Nobi có chiều cao 1,9 m với khả năng quan sát 360 độ, trong khi Obiforce nhỏ hơn nhưng lại có thể phóng đại hình ảnh ở khoảng cách 200 m.
Cả hai đều được cài đặt công nghệ nhận diện khuôn mặt, có thể đảm đương nhiệm vụ thông báo khi cần thiết.
Ngoài đặt hai chú robot thông minh, ga tàu điện ngầm Angmikyo yêu cầu hành khách phải quét an ninh và kiểm tra qua máy dò kim loại.
Chương trình này nhằm thắt chặt an ninh và nâng cao nhận thức của người dân Singapore về những mối đe dọa khi tham gia vào hệ thống giao thông công cộng.